Liên quan đến vụ việc ông Lưu Văn Thanh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Không đeo khẩu trang, có hành vi chống đối, không chịu đo thân nhiệt.
Lãnh đạo tỉnh ủy Bình Phước thông tin đã chỉ đạo xử lý nghiêm đối với trường hợp này.
Lãnh đạo tỉnh ủy Bình Phước cho biết vào sáng nay tỉnh sẽ công bố chính thức.
Đến các cơ quan báo chí về hình thức xử lý đối với ông Lưu Văn Thanh.
Thông báo vào tối qua của Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Phước cũng cho biết.
Tỉnh ủy Bình Phước đã chỉ đạo các cơ quan xử lý vụ việc một cách nghiêm túc.
Không bao che, sai phạm đến đâu xử lý đến đó theo đúng các quy định hiện hành.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip.
Ghi lại hình ảnh của ông Lưu Văn Thanh không đeo khẩu trang.
Chống đối, không chấp hành việc đo thân nhiệt tại chốt kiểm dịch ở thị xã Bình Long.
Người này còn đập tay nhiều lần lên bàn, chỉ vào mặt.
Chửi bới văng tục với các cán bộ làm việc tại chốt kiểm dịch.
Nền kinh tế toàn cầu đang bị ảnh hưởng vì đại dịch Covid-19 và Việt Nam không phải ngoại lệ.
Tuy nhiên, với nhiều chính sách mà chính phủ ban hành thì toàn Đảng, toàn quân dân và các địa phương.
Đang thích ứng và vượt qua đại dịch một cách tổng thể toàn diện.
Và giảm thiểu những tác động tiêu cực từ dịch COVID-19.
Vậy nhưng với thủ đoạn cũ, những đối tượng phản động như Việt Tân.
Vẫn rêu rao những luận điệu đi ngược lại với những nỗ lực của toàn Đảng, toàn quân dân ta.
Để hòng thực hiện ý định chống phá nền kinh tế của nước.
Ta trong đại dịch covid mười chín.
Gia đình chị Trương Thị Huyền, nguồn thu nhập chủ yếu là từ hoạt động sản xuất bún.
Nhưng dịch Covid-19 đã ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của gia đình chị.
Khó khăn thì ngân hàng chính sách cũng hỗ trợ gia đình tôi.
Giãn nợ cho gia đình và đồng ý cho chúng tôi vay thêm để củng cố sản xuất.
Không chỉ người dân kinh doanh nhỏ lẻ được hỗ trợ.
Mà cả những tập đoàn lớn bị ảnh hưởng đều được chính phủ quan tâm.
Tháo gỡ những vướng mắc khó khăn trong đợt dịch COVID-19 này.
Trong đó, đáng chú ý là gói an sinh xã hội lên tới 62.000 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng trực tiếp bởi dịch covid mười chín.
Được Thủ tướng Chính phủ ký triển khai là một nguồn lực lớn.
Hỗ trợ cho hàng triệu người lao động mất việc, người nghèo, người yếu thế.
Đảm bảo an sinh xã hội, thể hiện tính ưu việt, truyền thống nhân văn của dân tộc ta.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chính phủ đã có cái động thái rất là tích cực, đó là chỉ đạo các cái bộ ban ngành.
Đưa ra các cái chính sách cơ cấu nợ, giảm lãi vay giúp cho hoạt động quản trị có thể giảm chi phí. Rồi.
Giãn thuế trong đó có chậm nộp về bảo hiểm, chậm nộp về thuế, thuế suất, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Nhưng tất cả những biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp như thế nào, hỗ trợ người dân thế nào.
Xăng điện các thứ ra làm sao thì chính phủ đều có cái chủ trương và đã có ban hành.
Rồi còn chắc chắn còn bắt hành nữa. Đó. Nếu còn khó khăn sẽ còn tháo gỡ nữa.
Thế nhưng, trong lúc Đảng, Chính phủ và toàn dân đang nỗ lực vượt qua những khó khăn về kinh tế.
Để chiến thắng đại dịch Covid-19, thì những đối tượng thù địch lại tăng cường chống phá nền kinh tế nước ta.
Chúng rêu rao rằng chính phủ thiếu tiền, chính phủ đã bỏ mặc dân nghèo.
Rồi yêu cầu phải giảm giá nhiều mặt hàng.
Tự khẳng định kinh tế Việt Nam phá sản, rồi đưa ra những yêu sách phi lý như thả tù nhân.
Trong đó có cả tù nhân chính trị.
Nó muốn là nó tạo ra một cái gì đó.
Mà nó tạo một sự bất ổn, một sự hoang mang trong quần chúng.
Và chính từ sự bất ổn như thế, sự hoang mang thế, để rồi nó sẽ nhân cái câu chuyện đó.
Để nó kích động, nó lôi kéo và nó làm cho cái vấn đề.
Nó biến cái câu chuyện không dừng lại câu chuyện đại dịch nữa.
Mà nó chuyển sang câu chuyện về mặt chính trị.
Và theo tôi đây là cái sự mà rất nham hiểm của các thế lực thù địch.
Giáo sư tiến sĩ khoa học Phan Xuân Sơn.
Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương cho rằng.
Thủ đoạn đánh vào kinh tế.
Rồi chuyển hóa từ kinh tế sang chính trị là thủ đoạn không mới của các thế lực thù địch.
Nhưng những luận điểm đó đang trở nên lạc lõng, phi lý trước những gì mà chúng ta đang thực hiện.
Riêng cái tổ chức nó cũng lạc lõng, cái cách thức của nó, cái mục tiêu của nó cũng lạc lõng.
Thực chất mà nói, đây là một số tàn quân còn lại của ngụy quân ngụy quyền cũ.
Vẫn còn thâm thù với sự phát triển đất nước chúng ta.
Vẫn chưa mở lòng, cũng chưa mở mắt ra được với cái sự phát triển của đất nước chúng ta.
Với tinh thần hòa hợp dân tộc của chúng ta.
Và đa số người Thượng khác, thậm chí có những người rất là có cương vị rất là cao trong chính quyền Sài Gòn cũ.
Như Nguyễn Cao Kỳ, người ta có nhận thức ra rồi. Đó.
Thì bây giờ vẫn giữ cái thái độ thâm thù một cách cố hữu mù quáng.
Cứ cái gì đụng đến cách mạng, đụng đến đất nước.
Dù là tiến bộ, dù là gì đi nữa thì đều phủ nhận hết.
Họ không mở mắt ra được và họ ngày càng lạc lõng.
Đảng quan tâm như thế, chính phủ quan tâm như thế.
Toàn Đảng, toàn dân, cả hệ thống chính trị chúng ta vào cuộc thì.
Những chính sách trực tiếp chăm lo người nghèo thế.
Nó rõ là như thế nhưng nó vẫn cứ dựng lên như thế.
Dân ta sẽ biết ngay thôi.
Gần 45 năm kể từ khi đất nước hoàn toàn thống nhất.
Những thế lực thù địch như Việt Tân vẫn luôn ảo tưởng.
Cố gắng lật đổ chế độ, chống phá đất nước dưới nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó, thủ đoạn lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng tuyên truyền.
Xuyên tạc, chống phá.
Đã không thể thực hiện được trước những nỗ lực mà khối đại đoàn kết toàn dân ta đang thực hiện.